Trò chuyện, lắng nghe và trao đổi những vấn đề mang tính triết học, đó là cách mà các triết gia tập sự nhí của lớp học trên cây lý giải về bản thân, gia đình, cuộc sống xung quanh và hơn hết là để tiếp cận gần hơn với triết học, một khái niệm mà tưởng chừng còn rất khó đối với người lớn.
Đó là một buổi trao đổi về chủ đề tự do của các triết gia tập sự nhí tại lớp học trên cây, mô hình trò chuyện cùng em về triết học.
Đây là phương pháp khá mới mẻ nhằm giúp các em từ 6 đến 16 tuổi có thể hình dung và tiếp cận với triết học một cách dễ dàng.
Lớp học trên cây với 6 chủ đề khác nhau như em là ai, có phải chỉ con người mới có tình yêu, nỗi sợ là gì thế, ý nghĩa của tự do là gì.
Làm thế nào để chung sống cùng nhau? Có phải trái đất này là của con người?
Giúp trẻ được khuyến khích hỏi đáp về các câu hỏi căn bản và gần gũi nhất với các em, gắn liền với cuộc sống hàng ngày.
Qua đó trẻ học cách phát triển quan điểm của mình, giải thích một cách thuyết phục quan điểm đó cho người khác, rồi lắng nghe, học hỏi lẫn nhau.
Bản thân triết học thì vẫn là một cái khái niệm mà người lớn được làm quen nhiều hơn.
Cũng như là bản thân người lớn cũng như tất cả mọi người thì đều có một cái hình dung về triết học là những gì rất là kinh viện và khó hiểu.
Nhưng mà ở lớp học trên cây thì chúng tôi muốn mang đến các bạn nhỏ một khái niệm triết học mà ở đó không có tên tuổi của các triết gia lớn hay là các lý thuyết.
Mà các bạn có thể nhìn thấy triết học ngay trong những câu hỏi mà các bạn đặt ra về thế giới xung quanh mình.
Và khi mà đi tìm câu trả lời cho những câu hỏi đó thì các bạn cũng đồng thời được khám phá chính bản thân mình và mọi người xung quanh và cả thế giới xung quanh mình nữa.
Với phương pháp tiếp cận triết học đặc biệt của lớp trên cây, các triết gia tập sự nhí sẽ tự hỏi và tự trả lời từ các bài học gần gũi.
Qua đó tìm hiểu bản thân đang suy nghĩ gì, suy nghĩ như thế nào, tại sao lại nghĩ như vậy.
Tại đây, việc kích hoạt trí tò mò ở mỗi học sinh là rất cần thiết để các em tiếp tục hành trình tự vấn về ý nghĩa của đời sống.
Ngoài đọc sách ra thì cũng mong đợi là có thể tích hợp những cái thực hành nghệ thuật khác nhau để cho các bạn ấy có cơ hội được biểu đạt những suy nghĩ của mình không phải chỉ bằng một ngôn ngữ nói.
Và kịch tương tác. Ngoài ra thì cũng có thêm những cái ví dụ như là quang nhạc hoặc là phim ảnh.
Mình nghĩ trước tiên là con vui vẻ vì ở đây lớp học rất là vui và các con có thêm nhiều bạn mới.
Và trong một mùa hè con học được thêm nhiều điều bổ ích.
Nhất là cách tư duy và cách sắp xếp lại những cái cách mình giải thích trong mà mình có thể chia sẻ với mọi người.
Đặc biệt là những cái bạn mà đều yêu thích triết học hay là yêu thích tư duy giống giống như.
Các con. Con lựa chọn triết học để học vì mình có thể biết thêm nhiều điều qua chia sẻ những cái ý kiến riêng của mình cho các bạn.
Cảm thấy thú vị nhất là những trò chơi với cả những buổi trò chuyện mà cô làm với chúng con.
Con hiểu bản thân mình hơn.